Thưa quý vị, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đang là yêu cầu tất yếu của nền nông nghiệp hiện đại.
Nhận thức được tầm quan trọng này, những năm qua, nhiều địa phương trong cả nước đã không ngừng thúc đẩy.
Nghiên cứu ứng dụng khoa học, công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Nhờ vậy, giá trị gia tăng trong lĩnh vực này tiếp tục phát triển ổn định.
Cùng với cả nước, nhờ mở rộng ứng dụng khoa học công nghệ thời gian qua.
Ngành nông nghiệp Đà Nẵng đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Hôm nay chương trình sẽ cùng quý vị tìm hiểu thêm về hiệu quả của hoạt động này tại thành phố Đà Nẵng.
Là địa phương có ít diện tích đất nông nghiệp nên thành phố Đà Nẵng đặt mục tiêu phát triển kinh tế.
Chủ yếu trong ngành công nghiệp, nhưng không vì thế mà nông nghiệp bị bỏ quên.
Thông qua các chương trình, dự án, những năm qua, Đà Nẵng đã ban hành nhiều chính sách kích cầu.
Phát triển sản xuất, chăn nuôi, xây dựng nông thôn mới, đặc biệt là đẩy mạnh ứng dụng công nghệ sinh học cao.
Vào nông nghiệp trên địa bàn toàn thành phố.
Công nghệ sinh học thì phải nói đây là một cái xu thế, tương lai nó phải là một cái hoạt động chính.
Đối với ngành nông nghiệp, khi ứng dụng vào thì ngoài cái việc mà nâng cao cái năng suất cây trồng.
Thì nó còn đảm bảo cho cái vệ sinh môi trường cũng như đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Chính vì vậy thì trong cái thời gian vừa qua thì thành phố Đà Nẵng cũng đã có một số cái hoạt động.
Rất cụ thể theo cái hướng này.
Nhằm cụ thể hóa mục tiêu ứng dụng công nghệ sinh học cao trong nông nghiệp, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Đà Nẵng đã đầu tư lớn cho ngành này bằng việc xây dựng trung tâm công nghệ sinh học.
Có đủ năng lực để xây dựng được các định hướng và chiến lược phát triển công nghệ sinh học của thành phố.
Trong 10 năm tới và tầm nhìn xa hơn.
Trung tâm được thành lập từ năm 2010 và đến giai đoạn này thì cũng đã có cái cơ sở hạ tầng tương đối tốt.
Để phát triển Trung tâm Công nghệ sinh học Đà Nẵng thành trung tâm công nghệ sinh học miền Trung.
Ở Nam Trung Bộ và chủ yếu là tập trung trong hai cái lĩnh vực đó nông nghiệp.
và trong y dược.
Từ chiếc nôi nghiên cứu này, các nhà khoa học đã thực hiện nhiều dự án có tính ứng dụng cao.
Giúp người nông dân có thể chủ động nắm bắt trong nuôi trồng, thu hoạch và nâng cao đời sống.
Tác động tích cực đến quá trình xây dựng nông thôn mới ở Đà Nẵng.
Trung tâm thì triển khai rất nhiều các dự án như tôi nói 5 năm, nhưng với cái tiềm lực.
Nhân lực thì cũng không phải là nhiều, nhưng đã triển khai rất nhiều các đề tài dự án vào phục vụ nông nghiệp.
Tôi lấy ví dụ như là dự án nấm hay là dự án hoa.
Có ba cái dự án hoa của chương trình nông thôn miền núi.
Ví dụ như là sản xuất các loại hoa chậu hoa thảm này, hay là sản xuất lan hồ điệp này, mokara hồ điệp này.
Và những cái nghiên cứu về các cái đề tài của thành phố về lan rừng hay là các cái sản phẩm lan đầu dọc.
Thì cũng như Cúc thì đấy cũng là những cái dự án mà tôi thấy là đóng góp lớn cho sản xuất nông nghiệp của thành phố.
Những giống lan hồ điệp này đang được ươm tại Trung tâm Công nghệ Sinh học Đà Nẵng.
Đây là giống hoa mới có chất lượng tốt, tỷ lệ chết thấp.
Để đáp ứng yêu cầu chơi hoa lan ngày càng cao cũng như phục vụ ngành du lịch Đà Nẵng phát triển.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Đà Nẵng được sự hỗ trợ của Viện Nghiên cứu Rau quả đã ứng dụng khoa học và công nghệ xây dựng mô hình nhân giống và sản xuất lan hồ điệp quy mô công nghiệp.
Những giống lan này đang được nhân giống tại phòng thí nghiệm của Trung tâm Công nghệ Sinh học Đà Nẵng bằng phương pháp nuôi cấy mô tế bào thực vật.
Một trong những ưu điểm của phương pháp nuôi cấy mô tế bào thực vật này là cho khả năng nhân giống nhanh, sinh trưởng và phát triển đồng đều, sạch bệnh.
Điều đặc biệt đó là khi đưa ra môi trường nhà lưới công nghệ cao thì những giống lan này có khả năng thích nghi tốt với điều kiện khí hậu thời tiết.
Hệ thống nhà lưới công nghệ cao với quy mô gần 1.000 m2 này là nơi dùng để trồng và sản xuất các giống lan.
Trong đó có lan hồ điệp.
Nhờ việc điều chỉnh tối ưu các chế độ chăm sóc phát triển nên các giống hoa này luôn nở đồng đều, đúng thời điểm mong muốn, chất lượng tương đương hoa nhập ngoại.
Qua thời gian triển khai, chúng tôi nhận thấy một số các ưu điểm.
Thứ nhất là nó hạn chế được các cái tác nhân về mặt môi trường như là các điều kiện khí hậu, nhiệt độ cũng như là các cái tác nhân về côn trùng gây hại.
Thì từ đó chúng ta kiểm soát được tất cả các điều kiện về môi trường cũng như tự nhiên cũng như côn trùng gây hại để chúng ta nâng cao được hiệu quả trồng lan.
Để chúng ta cung cấp cho cái thị trường tiêu thụ ở thành phố Đà Nẵng nói chung cũng như đối với các cái thị trường lân cận.
Các cán bộ tại Trung tâm Công nghệ Sinh học còn cho biết thêm, trước đây lan hồ điệp tại Đà Nẵng đã có một số hộ dân trồng.
Tuy nhiên, do trồng ngoài tự nhiên hoặc nhà lưới tạm nên năng suất thấp, chất lượng hoa chưa đạt yêu cầu.
Được biết, sau khi trồng thí điểm, trung tâm đã bắt tay với các doanh nghiệp tại địa phương để đưa những giống lan này triển khai trồng đại trà.
Rất nhiều doanh nghiệp quan tâm, đặc biệt là các doanh nghiệp về rau sạch cũng như các doanh nghiệp về hoa ở thành phố Đà Nẵng.
Họ rất là sẵn sàng để cùng bắt tay với trung tâm để chuyển giao các mô hình này ra dân để cung cấp cho thị trường tiêu thụ.
Ngoài triển khai dự án xây dựng mô hình nhân giống và sản xuất lan hồ điệp quy mô công nghiệp.
Trung tâm Công nghệ sinh học còn thực hiện dự án xây dựng mô hình sản xuất hàng hóa nấm ăn và nấm linh chi.
Đã tạo hiệu quả ứng dụng trong thực tiễn, góp phần nâng cao đời sống người dân.
Được biết, để sản xuất nấm linh chi thương phẩm, các cán bộ tại trung tâm thường xuyên phải tuân thủ các khâu.
Từ xử lý nguyên liệu đến phối trộn phụ gia một cách chặt chẽ.
Ngoài ra, các yêu cầu khác như nhiệt độ, điều kiện về giàn treo cũng như hệ thống phun tưới cũng phải theo đúng quy trình.
Để đảm bảo điều kiện tốt nhất cho nấm sinh trưởng và phát triển.
Đối với nhà trồng thì chúng ta lưu ý là phải có cái nhà đảm bảo kỹ thuật như là diện tích tối thiểu.
Từ 100 mét vuông sẽ chúng ta triển khai tầm khoảng từ 3.000 đến 1.000 bịch, đảm bảo cái độ thông thoáng trong nhà, không được bí.
Cũng như là độ ánh sáng là không có ánh sáng trực tiếp mà chúng ta sẽ cần ánh sáng thông thoáng, khuếch tán.
Để làm sao cho quả thể nó phát triển đều và đẹp cũng như là các điều kiện về lưới che ngăn côn trùng.
Thì chúng ta rất lưu ý cái vấn đề này, tại vì là cái môi trường chúng ta triển khai qua quá trình nuôi trồng lâu.
Thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến cái quá trình là phát sinh cái mầm bệnh.
Đây là giá thể nấm linh chi được.
Nuôi trồng theo quy trình công nghệ cao và sau 35 ngày nuôi trồng tại lán.
Thì cái giá thể này đã cho quả thể linh chi có đường kính là từ 9 đến 12 cm.
Và mỗi giá thể như thế này sẽ cho phép thu hoạch đến 3 lần.
Và cái giá trị dược liệu trong quả thể linh chi thì đã được chứng nhận là đảm bảo được cái yêu cầu sản xuất cũng như là tiêu thụ.
Sau khi quy trình trồng nấm linh chi thương phẩm được hoàn tất, Trung tâm Công nghệ sinh học.
Đã tiến hành chuyển giao cho các hộ dân ở nhiều xã trên địa bàn thành phố.
Nhìn chung, các hộ đã nắm bắt được quy trình sản xuất và đầu tư nhà xưởng cũng như công sức.
Những mô hình như thế này được đánh giá là phù hợp với nông dân Đà Nẵng.
Trong điều kiện quỹ đất sản xuất ngày càng bị thu hẹp do quá trình đô thị hóa.
Bên cạnh đó, việc sản xuất nấm ăn và nấm dược liệu ứng dụng các kỹ thuật tiên tiến được nhân rộng.
Sẽ góp phần thúc đẩy nghề trồng nấm phát triển tại Đà Nẵng.
Đồng thời góp phần tăng thêm thu nhập cho bà con nông dân tận dụng các phụ phẩm từ nông nghiệp.
Đối với việc triển khai mô hình đối với các hợp tác xã vệ tinh cũng như là đối với bà con.
Thì cái thuận lợi là bà con rất là hồ hởi để tham gia cái mô hình.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng có cái thuận lợi đó là cái giống nấm cũng như quy trình đã hoàn thiện đối với địa phương.
Cán bộ kỹ thuật thì luôn luôn sẵn sàng cùng với bà con để cầm tay chỉ việc.
Cho nên là mô hình triển khai rất là thuận lợi và hiệu quả cũng rất là cao.
Đối với cả cái sản phẩm nấm linh chi thì người dân đã triển khai được.
Và chúng tôi chuyển giao cho những cái tiến bộ khoa học cho người dân sản xuất.
Và hiện nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có sản phẩm đã đăng ký ở Cục Sở hữu trí tuệ là nấm linh chi của thành phố Đà Nẵng.
Gia đình anh Ngô Văn Hiền ở xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Là một trong những hộ dân đang triển khai trồng nấm linh chi.
Trước đây gia đình anh Hiền sinh sống chủ yếu bằng nghề trồng nấm sò.
Nhưng từ khi chuyển sang trồng nấm linh chi, kinh tế nhà anh Hiền đã được cải thiện rõ rệt.
Nấm sò, nấm rơm thì mỗi năm cỡ 50 triệu.
Là hắn giá thành nó thấp hơn cái thằng nấm linh chi này.
Một năm thì đem lại cho gia đình trừ hết cũng cỡ trăm triệu.
Số nấm linh chi này vừa được gia đình anh Hiền thu hoạch cách đây không lâu.
Mỗi kg nấm linh chi được anh Hiền bán với giá khoảng 1 triệu đồng.
Sau trừ chi phí, công chăm sóc, lợi nhuận mà anh Hiền thu được là không hề nhỏ.
Tuy nhiên có một nghịch lý, đó là lợi nhuận cao dễ.
Chăm sóc, nhưng những mô hình trồng nấm linh chi như của gia đình anh Hiền.
Vẫn chưa thể phát triển một cách rộng rãi.
Hiệu quả kinh tế đem lại thì đạt kết quả mà cái đầu ra cũng đang còn loay hoay quá.
Nói chung giá thành thì cao mà người nông dân họ chưa hiểu, chưa biết là họ không dám đầu tư nhiều.
Nắm bắt được cái kỹ thuật trồng nuôi trồng được rồi.
Mà giờ là phải kiếm cái đầu ra cho nó ổn định để nông dân họ đầu tư vô cho nhiều.
Để cái sản phẩm đạt yêu cầu hơn nữa.
Nhằm từng bước thao gỡ những khó khăn về vốn, đất sản xuất và đầu ra cho sản phẩm.
Những năm qua, lãnh đạo Đà Nẵng đã ban hành nhiều cơ chế chính sách để hỗ trợ.
Tuy nhiên, để đẩy mạnh ứng dụng công nghệ sinh học cao trong nông nghiệp.
Đà Nẵng vẫn cần có những cú hích, cơ chế hợp lý và kịp thời.
Trong việc tạo điều kiện khuyến khích doanh nghiệp đầu tư phát triển.
Đặc biệt, cần có chính sách để thúc đẩy sự liên kết chặt chẽ giữa nhà nước.
Nhà khoa học, nhà doanh nghiệp và nhà nông.
Để triển khai hiệu quả việc ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Đây là vườn rau của gia đình chị Duyên ở Hà Nội.
Được trồng theo sự tư vấn của công ty Rau Việt.
Cùng một nhóm sinh viên đến từ Học viện Nông nghiệp.
Mặc dù không cần đất, nhưng những loại rau mà gia đình chị Duyên trồng vẫn rất xanh tốt.
Qua một vài vụ rau thì tôi cảm thấy cái chất lượng rau cũng rất là tốt.

Độ bền của rau để trong tủ lạnh cũng có thể là để được cả tuần này.
Thì cũng nhiều khi là thu hoạch cũng ăn được lâu.
Hay là cái vị của rau thì mình cũng thấy khá là ổn so với cái rau trên thị trường bây giờ.
Mà cái quan trọng nhất là yên tâm khi sử dụng rau của mình mà không tốn nhiều thời gian chăm sóc.
Vườn rau của gia đình chị Duyên được nhóm Rau Việt ứng dụng hệ thống tưới nhỏ giọt tự động.
Tức là khi cần tưới, hệ thống này sẽ tự bật công tắc.
Và tưới rau theo một lượng nước nhất định.
Ngoài việc tưới nước, hệ thống này còn kết hợp được việc bón phân với phun thuốc trừ sâu.
Các công nghệ tưới, công nghệ cảm biến độ ẩm, cảm biến thời tiết.
Để mà có thể không cần phải điều khiển, thậm chí chúng tôi không cần cài đặt.
Mà cây có thể cảm nhận được, hệ thống cảm nhận được là cây cần độ ẩm bao nhiêu.
Nhiệt độ bao nhiêu, từ đó cung cấp các chất dinh dưỡng cũng như là nước tưới.
Để cho cây có cái sự sinh trưởng và phát triển tốt nhất.
Ngoài ra, nhóm nghiên cứu còn trang bị thêm hệ thống đèn LED có quang phổ.
Phù hợp với từng loại rau.
Nhờ đó mà khách hàng sẽ không cần phải có vị trí không gian với ánh sáng thích hợp.
Mà bất cứ ở chỗ nào lắp được đèn led cũng đều có thể trồng rau.
Để thuận lợi hơn cho khách hàng trong việc quản lý các vườn rau của mình.
Nhóm cũng thiết kế một ứng dụng đi kèm, cài đặt được trên máy tính hoặc điện thoại.
Với giao diện chức năng đơn giản, dễ dàng sử dụng.
Được biết, công nghệ trồng rau không cần đất của nhóm nghiên cứu.
đã giành giải nhất cuộc thi khởi nghiệp nông nghiệp 2000.
Đối với dự án rau Việt thì đã thu hút được rất đông các doanh nghiệp.
Các doanh nhân cổ phần vào tham gia trong công ty cổ phần Rau Việt.
Đến nay thì các bạn đã vốn hóa được 1 tỷ 600 triệu đồng.
Cũng đã thu hút được hàng chục lao động tham gia trong cái công ty này.
Nhằm đáp ứng nhu cầu tự trồng rau của nhiều người dân.
Hiện nay trên thị trường không chỉ công ty Rau Việt mà có rất nhiều đơn vị cung cấp.
Giải pháp công nghệ trồng rau không cần đất.
Đây được coi là một trong những giải pháp an toàn.
Nhất là khi vòng vây thực phẩm bẩn đang khiến nhiều người dần mất niềm tin.
Vào an toàn vệ sinh thực phẩm như hiện nay.
Trồng và chăm sóc rau trong nhà quả thật vừa bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Vừa thiết kế cảnh quan bằng chính những vườn rau với vật liệu tái chế.
Thân thiện với môi trường phải không thưa quý vị?
Hy vọng qua chương trình, nếu muốn trồng rau theo cách này.
Quý vị sẽ có thêm những thông tin cần thiết.
Đến đây thì chương trình xin được tạm dừng.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Chúng ta sẽ còn gặp lại nhau trong các chương trình khoa học, công nghệ và cuộc sống tuần sau.